Trải qua trong cuộc sống thì các thành viên của gia đình.
và không mong chờ được nhận lại

tình yêu của cha mẹ của gia đình